Thông tin quốc tế thu hút sự quan tâm lớn nhất từ ngày hôm qua cho đến nay.
Chính là thảm họa động đất xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, cướp đi sinh mạng của hơn 4.300 người.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã tuyên bố quốc tang 7 ngày để tưởng niệm các nạn nhân.
Trong khi đó, các đội cứu hộ đang vật lộn với mưa và tuyết để tìm kiếm những người còn sống sót trong đống đổ nát.
Vâng, và có thể nói là đói rét, hoảng loạn và lo sợ là cảm giác chung của hàng trăm nghìn người dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syria lúc này.
Các nhân chứng cho hay nhiều gia đình không có ai sống sót trong trận động đất.
Trong khi những người còn sống thì chật vật tìm nơi lánh nạn và tránh rét.
Thay vì bình minh, thứ đánh thức người dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syria là những cơn rung lắc của động đất.
Có những người may mắn sống sót, nhưng họ lại phải đối mặt với cái lạnh giá của đêm đông.
Nhà cửa hư hết, giờ không vào trong được.
Từ sáng chưa ăn gì, mấy đứa con tôi đói lắm rồi.
Cầu trời phù hộ cho tất cả mọi người.
Nhiều ngôi nhà trong chớp mắt đã thành đống đổ nát.
Dưới hàng tấn gạch đá vỡ vụn đó là gia đình và bạn bè của rất nhiều người.
Chúng tôi nghe thấy họ, họ đang kêu cứu, họ yêu cầu được giải cứu.
Chúng tôi không thể giải cứu họ.
Làm sao cứu họ được cơ chứ?
Không có ai đến từ sáng nay, không ai cả.
Rất nhiều người dân đã hỗ trợ lực lượng cứu hộ bới đống đổ nát bằng tay, xẻng và cưa máy để tìm kiếm dấu hiệu của sự sống.
Nhưng vì diện tích tàn phá của động đất rất rộng nên có những nơi lực lượng cứu hộ chưa thể tiếp cận được.
Có 12 gia đình bị mắc kẹt ở đây và không ai thoát ra được.
Họ đều ở bên trong.
Cho đến nay vẫn chưa có ai đến đây để xem tình hình thế nào.
Không có dân phòng.
Chúng tôi đã bới đống đổ nát suốt từ 3 giờ sáng để.
Hàng trăm đứa trẻ trở thành mồ côi.
Hàng ngàn gia đình mất đi vợ hoặc chồng.
Nhưng không có từ nào để diễn tả nỗi đau của những cha mẹ mất đi đứa con của họ.